Thưa quý vị, đối với người Việt Nam, đi chùa đầu năm mong cầu bản thân và gia đình sức khỏe, bình an, may mắn và hạnh phúc là một nét văn hóa có từ lâu đời.

Vậy tại sao một đất nước mà có nhiều chùa chiền và đề cao tâm linh như Việt Nam lại có sự đứt gãy này ạ? Lý do cơ bản nhất là khi chúng ta lập quốc, chúng ta đi vào 9 năm kháng chiến.
Sau đó chúng ta thêm hơn 20 năm nữa sống trong tình trạng kháng chiến.
Lúc đó những sinh hoạt khác ngoài việc dốc lực toàn bộ một đất nước cho việc chiến thắng.
Để thống nhất giang sơn, để xây dựng cuộc sống thì chúng ta có thể tạm quên đi những cái khác.
Đến hiện nay thì chúng ta trở lại cuộc sống thời bình thì cũng được gần 40 năm trở lại cuộc sống thời bình.
Và trong cuộc sống thời bình đó thì những truyền thống cổ xưa, những hội hè, những đình đám, những tín ngưỡng.
Nó trở lại cái tính chất thời bình của nó.
Nhưng chính trong cái làm ăn kinh tế, sự biến động thị trường thì nó bắt đầu có những mặt trái của thị trường.

Cố gắng quyết tâm làm ăn của chúng ta.
Cho nên là nó tạo ra những cái vừa được lại vừa không được.
Chùa vốn là chốn linh thiêng, thanh tịnh, tách biệt với thế tục.
Để những người xuất gia tĩnh tâm tu hành, để chúng sinh tới tỏ lòng thành kính ngưỡng Phật.
Gieo mầm cơ duyên với Phật Pháp.
Đi lễ chùa mà có những hành vi thiếu hụt văn hóa.
Thì đã vô tình làm hư hại tính tôn nghiêm và cảnh quan nơi linh thiêng.
Như thế chẳng thể tìm được chút thanh tịnh cho chính mình.
Theo quan niệm của Phật giáo, Đức Phật chỉ có thể giúp những người hướng tâm tích đức tu thiện.
Phật cũng khuyên con người kiềm chế tham sân si để đạt được tâm thanh tịnh.
Chứ không thể ban phát tài lộc, công danh hay giúp con người tiêu tai giải nạn.
Với ý nghĩa đó, giá trị cốt lõi khi đi lễ chùa là ở lòng thành kính.
Và thấm đượm những giáo lý về đạo đức, bác ái.
Phật dạy. Người đi lễ cần thể hiện lòng tôn những giá trị đạo đức văn hóa của tín ngưỡng.
Tôn giáo, tìm an lạc trong tâm thái để khởi phát thiện tâm.
Chứ không phải để cầu xin đắc phúc, được lộc.
Bởi tiền tài, danh vọng là những thứ Phật luôn khuyên con người không nên chấp mê, sân si vào đó. Nếu những là người Phật tử thuần thành đối với trong đạo.
Chúng ta đem lại cái lợi ích cho ngôi Tam Bảo, đem lại lợi ích cho cuộc sống, đó là chính chúng ta phải trang nghiêm bản thân mình. Chúng ta mỗi một người chúng ta có một cái ý thức xây dựng thì tất nhiên là những các cái nét đẹp ý.
Nó sẽ được càng phát triển hơn. Và cái điều này là do cái ý thức của mỗi một con người.
Cho nên là chúng tôi cũng mong muốn rằng là khi các Phật tử hoặc là du khách họ đi đến lễ chùa.
Hoặc đi thăm viếng họ cũng phải nên chấp hành những cái quy định nội quy của các đình đền chùa.
Cũng như các cái khu di tích thắng cảnh.
Những các cái điều đấy thì chúng ta cũng phải phát huy để làm sao mà.
Cho các cái nét đẹp nó không bị ảnh hưởng trong mắt của mọi người.
Khi mà đến với chốn cửa Phật thì nhiều người lại cầu xin tiền tài vật chất và danh vọng.
Mà nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đến với cửa Phật là không phải để cầu xin những điều đó.
Mà tiền tài là do con người phải tự làm ra.
Vậy thì thưa nhà báo Kiều Trinh, do đâu lại có cái sự hiểu nhầm này ạ?
Tôi nghĩ là có thể là họ hiểu nhầm.
Nhưng cái việc hiểu nhầm đấy nó không quá quan trọng.
Có nghĩa là nếu như mà bạn chỉ cầu tiền và lẩm nhẩm lẩm nhẩm ở trong lòng thôi thì không sao. Sao?
Thì cũng không sao.
Nhưng mà nếu như mà bạn cầu tiền và bạn nghĩ rằng là bạn phải cướp được một cái gì đấy.
Thì bạn sẽ có tiền. Thì câu chuyện nó rất là khác.
Thì tôi nghĩ là cái mà đáng phải bàn ấy là cái hành vi nó bột phát ra là cướp.
Cứ cho là cướp được nhiều thì sẽ là được nhiều lộc.
Thì cái quan điểm đấy mới là quan điểm đáng lên án.
Còn thì nếu như mà là quay lại.
Cái câu chuyện tôn giáo thì ngày xưa.
Các cụ vẫn có câu là Phật thì từ bi.
Tôi nghĩ là hoàn toàn có thể giáo dục được.
Tôi cũng muốn nói thêm.
Một cái nữa là bản thân.
Không chỉ là.
Các nhà tu hành.
Thì những nhà quản lý hoàn toàn có thể.
Chủ động tạo ra được.
Cái luồng thông tin.
Để đưa đến cho những người mà đi lễ chùa.
Tôi lấy ví dụ như là năm nay thì.
Có một ngôi chùa đã có.
Một tổ chức.
Một cái phòng.
Có thể tạm gọi là phòng thay quần áo.
Gần gần giống như thế.
Nhưng mà cái phòng đấy nó sinh ra.
Để là khi mà một người.
Những cái người khách đi lễ mà đến mặc quần áo.
Hơi ngắn một chút.
Hơi hở một chút.
Thì họ được mời vào đấy.
Và được cho mượn một bộ quần áo kín hơn.
Mặc ra ngoài.
Và cái tiền mặc cái bộ quần áo đấy.
Tức là họ cho mượn, sau đấy thì trả lại.
Và cũng không có lấy tiền thuê gì cả.
Nhưng mà sau cái việc đó thì.
Thì mọi thứ ở trong chùa.
Trang phục ở trong chùa.
Nó trở nên nghiêm cẩn hơn.
Thì tôi nghĩ là.
Từng ngôi chùa.
Từng nhà quản lý ở các địa phương.
Có thể bắt đầu bằng những cái việc như thế.
Tôi không nghĩ là nó quá tốn kém.
Hay là quá rắc rối.
Quá khó thực hiện.
Miễn là mình nghĩ đến và mình làm.
Thì tôi nghĩ là cái sự lan tỏa nó sẽ rất là tốt.
Như vậy là cái văn hóa lễ chùa nhiều khi là phải nhìn từ hai phía.
Từ những người đi lễ chùa.
Và cả từ phía những người trụ trì ở chùa đó.
Đúng không ạ?
Và cả những nhà quản lý nữa, cả những nhà.
Theo tôi thì.
Khi mà đi lễ chùa đấy.
Mình có ước mong.
Mình có ước vọng.
Thì mình cũng phải biết rằng là.
Trong cái nghi thức Phật giáo.
Hoặc trong tinh thần Phật giáo đấy.
Thì người ta nói đến.
Là lễ bái ngũ công đức.
Cúng dường ngũ công đức.
Tất cả cái đó.
Là có năm cái công đức.
Nhưng mà tất cả công đức đó.
Trong tinh thần Phật giáo đấy.
Là công đức cho đời sau.
Người ta nhìn một cách xa hơn.
Trong từ điển nói rằng là.
Ngũ công đức.
Là để dành cho đời sau.
Chứ không phải dành cho chính cuộc sống của mình.
Bởi vì Phật giáo thì quan niệm là luân hồi.
Kiếp này rồi kiếp khác.
Người ta rất kỳ vọng.
Một kiếp sau được tốt hơn kiếp này.
Nhưng bây giờ chúng ta lại là.
Đến chùa cũng như đến đền.
Cũng nên đi cúng để muốn chúng ta.
Được ngay cái gì cho mình cơ.
Cho nên thành ra là chúng ta.
Muốn cúng nhiều cũng muốn.
Giật về nhiều.
Theo ông thì cần phải giải quyết những vấn đề này như thế nào?
Theo tôi cái giải pháp số 1.
Vẫn là giải pháp con người.
Mà giải pháp con người trong đó.
Là giải pháp.
Về thiết chế.
Thiết chế văn hóa.
Thiết chế chúng ta chưa bao giờ huy động được một lực lượng.
Trí tuệ lớn.
Tri thức lớn.
Để chúng ta giải quyết vấn đề này. Cùng lắm.
Chúng ta tổ chức một cái hội thảo.
Với một số nhà nghiên cứu.
Về vấn đề lễ hội.
Còn trên thực tế.
Chúng ta chưa huy động.
Chúng ta dần dần tiếp thu truyền thống.
Và biến những lễ hội đó.
Thành những hoạt động văn hóa đẹp đẽ.
Và khi đó.
Sẽ có một văn hóa Việt.
Vừa mang tính bản sắc.
Lại vừa có giá trị.
Trên toàn cầu.
Chúng tôi thì rất nhiều người.
Tha thiết làm điều đó.
Xin cảm ơn nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ và nhà báo Kiều Trinh.
Đã đến với chương trình.
Thưa quý vị, đi lễ chùa đầu năm không chỉ mang ý nghĩa cầu chúc.
Cho một năm mới an lạc.
Mà đây còn là khoảnh khắc để con người hướng thiện.
Loại bỏ hết những hận thù, buông bỏ hiềm khích.
Mong cầu một năm mưa thuận gió hòa, an cư lạc nghiệp.
Như lời Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Cùng nhiều vị tổ khác đã từng nói.
Phật tại tâm, mang hàm ý nói.
Mỗi chúng sinh, mỗi con người đều vốn đã có Phật tính.
Phật không phải ngoại cầu.
Mà tìm ở trong chính bản thân mình.
Cho nên đi lễ chùa chỉ là để làm khởi phát.
Cái thiện tâm của mỗi người.
Chứ không phải cuộc tranh đoạt hơn thua về lễ lạt.
Cúng bái, làm vấy bẩn chốn Phật đường.
Lễ chùa với tấm lòng thành kính.
Và cái tâm trong sáng.
Chính là cách tốt nhất để gìn giữ nét đẹp văn hóa tâm linh.
Trong tục lễ chùa nói riêng và lễ chùa đầu năm của người Việt.
chương trình góc nhìn văn hóa tuần này
Xin kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.